Chiều ngày 10 tháng 11, bão số 6 đã gây mưa lớn, gió giật mạnh ở các vùng ven biển tỉnh Phú Yên.
Tại các vùng sung yếu của triều cường, chính quyền các địa phương đã huy động tối đa lực lượng quân đội, công an, dân quân tự vệ để di rời người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Chiều cùng ngày, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp cũng đã đến Phú Yên chỉ đạo công tác phòng chống bão.
Khu dân cư Bạch Đằng và Lê Duẩn, phường 6, thành phố Tuy Hòa nằm trong vùng triều cường uy hiếp.
Tại đây 100 hộ với hơn 500 nhân khẩu luôn phải đối mặt với nguy hiểm.